Nam, chủ trương tích tụ và tập trung ruộng đất được đặt ra từ nhiều năm nay, nhưng kết quả thực hiện chủ trương đó chưa đạt được mục tiêu kỳ vọng. Một trong những nguyên nhân chủ yếu của tình trạng này là thị trường đất nông nghiệp chưa phát triển do các bất cập trong chính sách đất nông nghiệp hiện hành.
Trên thực tế thì khi mà tạo cơ chế và tạo động lực cho việc thúc đẩy tích tụ ruộng đất như vậy thì cái sự đầu tư của các chủ thể khác nhau ngoài nhà nước vào lĩnh vực này nó cũng sẽ gia tăng lên và sẽ thúc đẩy công ăn việc làm.
Và đặc biệt là những cái giới trẻ mà sự tham gia mà người ta sẽ cảm thấy sự đầu tư và.
Cái nông nghiệp và ruộng đất nó sẽ cho lại những giá trị nó vừa là gắn với tinh thần, bởi vì đất đai nó gắn với tinh thần rất là lớn, vừa là những cái giá trị mang tính chất bền vững rất là cao trong cái bối cảnh mà có rất nhiều sự thay đổi và biến động hiện nay.
Về luật hay là về các cái quy định thì không có phải là hạn chế cái chuyện mà tập trung tích tụ đâu.
Nhưng nó thứ nhất là từ năng lực của cái người muốn tập trung tích tụ đấy.
Và thứ hai là nhà nước thì hiện nay tôi nghĩ là cần tập trung vào cái chuyện là.
Khuyến khích và hỗ trợ cho những cái hộ gia đình mà người ta muốn tích tụ đất đai về cả thủ tục, về cả cái vấn đề pháp lý.
Thứ hai là về doanh nghiệp, những doanh nghiệp nào mà người ta có khả năng để tập trung và tích tụ được đất đai thì cần có hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Cũng như là các cái chính sách để người ta có thể là cái chuyện tích tụ tập trung ấy nó dễ dàng hơn.
Nhiều người cứ băn khoăn là bàn nhau là hạn điền hay không hạn điền.
Thì thực ra tôi đã nói là trang trại gia đình vẫn là lực lượng sản xuất hàng hóa chủ yếu.
Mà trang trại gia đình thì chỉ sử dụng sức lao động gia đình thôi.
Cho nên không thể nào gia tăng vô tội vạ cái quy mô đất đai được.
Cho nên cái hạn điền là không có ý nghĩa gì.
Trong khi đó những dự án công nghiệp đô thị thì họ cứ lập dự án trình chính quyền có thẩm quyền quy định hàng nghìn hecta.
Thì không sợ nông dân mất đất, không sợ mất kế sinh nhai, không sợ nông dân bị bần cùng hóa.
Mà trong khi đó.
Nông dân tích tụ ruộng đất để làm ăn lớn thì lại sợ biển hóa.
Hạn chế trong tích tụ, tập trung dụng đất là một trong những trở ngại lớn nhất.
Cho việc phát triển nền nông nghiệp hữu cơ, hiện đại và bền vững.
Trên cơ sở hợp tác, liên kết giữa doanh nghiệp, đặc biệt là các tập đoàn kinh tế.
Với các hộ nông dân xây dựng cánh đồng lớn, vùng sản xuất tập trung công nghệ cao.
Dưới tác động của thị trường, công nghiệp, hội nhập quốc tế và biến đổi khí hậu.
Tích tụ đất đai theo về bản chất của nó là cái tăng cái giá trị cho nền kinh tế.
Bằng cái hình thức đầu tư trở lại cho đất đai.
Tôi cho rằng là hiện nay là cái thị trường về đất nông nghiệp của Việt Nam là đang gặp trục trặc.
Tức là cái người mà có đất, sở hữu đất thì không muốn buông cái đất đấy ra, cung ứng đất ra.
Còn tự họ sản xuất thì là nhỏ, manh mún, không năng lực.
Thì kết quả là cái năng suất trên đất này nó rất là thấp.
Và nó bị kẹt ở trong cái người đang sở hữu, đang được gọi là giao cái quyền sử dụng đất trước đó.
Thế còn trong khi đó thì cái người mà muốn có cái đất đấy để làm nông nghiệp lớn.
Hoặc là làm nông nghiệp có hiệu quả thì họ không tiếp cận được.
Hoặc tiếp cận thì nó sẽ phức tạp và khó khăn, đắt đỏ hơn.
Thế thì hai từ phía cầu và phía cung của thị trường đất đai như vậy không gặp được nhau.
Cho nên cái quá trình sản xuất, quá trình hiệu quả, tăng hiệu quả của đất nông nghiệp nó không diễn ra.
Theo báo cáo của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Việt Nam là một trong những quốc gia có mức bình quân ruộng đất theo đầu người thấp nhất thế giới.
Nền nông nghiệp Việt Nam được phát triển chủ yếu dựa vào khoảng 10 triệu hộ nông dân cá thể.
Với trên 76 triệu thửa và mảnh ruộng nhỏ lẻ, phân tán.
Tiến sĩ Trần Công Thắng, Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn.
Đã có nghiên cứu và đưa ra một số vấn đề trong sử dụng đất nông nghiệp hiện nay, đó là.
Diện tích bình quân hộ duy trì ở mức thấp.
Nhỏ hơn 0,5 hectare một hộ.
Năng suất sử dụng đất thấp, khoảng 1.000 USD một hectare.
Tương đương Lào, bằng 1/2 Philippines và bằng 1/3 của Thái Lan và Indonesia.
Đóng góp của đất đai cho tăng trưởng nông nghiệp có xu hướng giảm.
Số lượng doanh nghiệp nông nghiệp tăng nhanh, nhưng chỉ chiếm khoảng 1,6 tổng số doanh nghiệp.
Trong đó trên 90% là doanh nghiệp nhỏ, thậm chí siêu nhỏ.
Để gia tăng quá trình tích tụ ruộng đất này, phải xác định được quy mô tối ưu của.
Các nông hộ và đối tượng nào là trung tâm của nền nông nghiệp mới?
Đó là một bộ phận không nhỏ người nông dân không đầu tư vào đất đai mà lại đi ra thành phố để kiếm sống.
Xu hướng này dẫn đến tình trạng đất nông nghiệp bỏ hoang đang có xu hướng gia tăng.
Nhưng người nông dân cũng không buông bỏ đất đai vì giá chuyển dịch quá thấp.
Ai cũng thấy là phải tích tụ đất đai, tích tụ và tập trung đất đai thì mới ứng dụng công nghệ cao.
Mới sản xuất theo ghép hoặc lô bun ghép hoặc là hướng theo hướng hữu cơ thì mới nâng cao được cái hiệu quả của sản xuất nông nghiệp.
Ý kiến cho rằng là tích tụ sẽ dẫn đến bần cùng hóa một số nông dân không có kế sinh nhai.
Rồi sinh ra một tầng lớp địa chủ mới.
Chúng ta nền kinh tế vận hành theo kinh tế thị trường thì phải giải đáp được chuyện.
Thứ nhất là nền công nghiệp và dịch vụ phải biến nông dân thành thị dân một cách bền vững.
Để họ sẵn sàng bán hoặc cho thuê quyền sử dụng đất.
Nhưng hiện nay chúng ta chưa làm được điều đó.
Các khu công nghiệp mọc lên nhưng mà cứ năm 35, 40 tuổi bị sa thải, họ lại nghĩ đến quay về làm ruộng đất.
Khi mà cho phép cái quá trình tích tụ đất đai và ruộng đất nó diễn ra theo cái cơ chế thị trường như vậy.
Đương nhiên một bộ phận nông dân sẽ không còn hoặc không có nhu cầu hoặc không muốn sử dụng cái quyền sử dụng đất của mình nữa.
Và sẽ chuyển đổi cái hình thức công việc của mình và không gắn với sinh kế của.
Mình trực tiếp bằng cái sự sở hữu cái quyền sử dụng đất đấy nữa mà sẽ chuyển sang cái hình thức công ăn việc làm mới.
Thì theo tôi đây là cái sự cần phải có sự điều tiết của nhà nước trong cái việc này.
Trong cái việc tạo công ăn việc làm và tạo những cái sinh kế bền vững cho người nông dân gắn với những cái công việc.
Mà những cái đại nông hộ đó sẽ có những cái nhu cầu và họ công ăn việc làm của họ vẫn là gắn với mảnh đất.
Nhưng mà chúng ta sẽ thay đổi cái nhận thức và cái tư duy của họ.
Trong cái việc là công ăn việc làm của mình nó không phải nhất thiết là phải gắn với một cái sở hữu một cái mảnh đất cắm dùi như trước nữa. Thực tế, một bộ phận thanh niên đi ra đô thị làm việc, không có tương lai, vẫn bị bần cùng hóa ở đô thị.
Nếu phát huy được giá trị của đất đai thì thanh niên sẽ không cần phải tìm kiếm tương lai ở các đô thị.
Mà sẽ có được những công việc bền vững ngay tại quê hương.
Những người lãnh đạo người ta quan tâm là người ta sợ rằng là tích tụ ruộng đất thì sẽ có một số nông dân bị bần cùng hóa.
Nhưng mà phải nguyên nhân bền hóa không phải là tích tụ đất đai nó gây ra.
Mà vì chúng ta không chuyển nông dân thành thị dân một cách bền vững được.
Theo tiến sĩ Nguyễn Đình Cung, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Nông dân chuyển nhượng đất thì họ phải chuyển đổi được ngành nghề để tạo sinh kế mới và có thu nhập lâu dài hơn.
Rõ ràng việc phát triển các ngành nghề ngoài nông nghiệp cũng là một vấn đề cần quan tâm.
Vì vậy, để thu hút lực lượng lao động ra khỏi lĩnh vực nông nghiệp thì phải phát triển mạnh hơn các lĩnh vực như công nghiệp, dịch vụ, du lịch.
Đồng thời phải đào tạo, hướng dẫn nông dân chuyển đổi nghề nghiệp, nghĩa là phải có hướng tiếp cận một cách tổng thể.
Chúng ta không có nông dân chuyên nghiệp, những thanh nông chi điền thay thế cho lão nông chi điền và nông dân cha truyền con nối.
Thì chúng ta không có một cái nguồn cầu về tích tụ tập trung đất đai.
Để tạo ra những trang trại gia đình quy mô lớn ứng dụng công nghệ cao.
Cho nên phải đào tạo ra một thế hệ nông dân mới chứ không để những thế hệ nông dân hiện nay được.
Từ thực tế có thể thấy ba việc cần làm.
Một là đào tạo một đội ngũ nông dân chuyên nghiệp thì tạo ra nhu cầu và khả năng tích tụ tập trung dụng đất.
Hai là phải biến nông dân thành thị dân một cách bền vững.
Làm sao số nông dân chỉ còn 10% dân số thì lúc đó mới có nguồn cung về đất đai.
Ba là khung pháp lý, phải theo thị trường.
Không coi đất đai là phương tiện giải quyết an sinh xã hội mà coi đất đai là hàng hóa.
Quyền sử dụng đất đai là hàng hóa trao đổi theo nguyên tắc thuận mua vừa bán.
Thì sẽ giải quyết được bài toán nông nghiệp, ứng dụng công nghệ cao, sản xuất theo hướng hữu cơ.
Đáp ứng nhu cầu của thị trường trong và ngoài nước.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù còn có những băn khoăn lo lắng, song không thể phủ nhận được xu hướng.
Đã đến lúc phải thực hiện.
Tích tụ ruộng đất, từ đó thúc đẩy tái cơ cấu, tổ chức sản xuất theo hướng quy mô hơn, hiện đại hơn, thông minh hơn.
Từ đó tạo ra những sản phẩm có chất lượng tốt hơn, đáp ứng nhu cầu trong nước và xuất khẩu.
Việc cần làm đó là tạo lập một thị trường đất nông nghiệp đúng nghĩa để thúc đẩy quá trình này.
Về những rào cản đối với tích tụ, tập trung ruộng đất, nhiều chuyên gia đã khẳng định.
Chính những hạn chế trong chính sách đất đai đã ảnh hưởng đến tích tụ, tập trung dụng đất cho sản xuất nông nghiệp hàng hóa.
Hạn chế về hạn mức nhận chuyển nhượng quyền sử dụng. Thuế và phí áp chung mức với các bất động sản khác, 2% thuế thu nhập cá nhân.
Doanh nghiệp tư nhân trong nước không được giao đất có thu tiền sử dụng đất mà chỉ được thuê đất.
Quyền tài sản chưa được bảo đảm như các loại đất khác.
Theo tiến sĩ Nguyễn Đình Cung, cần phải có các giải pháp để thúc đẩy tích tụ ruộng đất.
Và điều đầu tiên phải linh hoạt trong việc quản lý mục đích sử dụng đất và có thể thu hẹp diện tích các loại đất.
Cũng không nên áp dụng hạn điền mà thay vào đó là tính thuế.
Sử dụng đất có cần quy định không?
Cũng không cần, bởi vì chả nhẽ ví dụ quy định 50 năm thì đến năm 50 năm chúng ta chia lại ruộng đất à?
Thì hỗn loạn xã hội ngay.
Nhà nước chỉ thu hồi khi anh vi phạm luật đất đai, anh không bảo vệ môi trường, anh không sử dụng đất.
Theo đúng mục đích thì nhà nước mới thu hồi thôi.
Chứ còn đặt vấn đề thời hạn sử dụng đất là không có ý nghĩa gì trên thực tế cả.
Hình thức tốt nhất để thúc đẩy quá trình tích tụ đất đai.
Đó là theo cơ chế thị trường.
Tuy nhiên hiện nay trên thực tế, diễn biến chủ yếu vẫn là thông qua hình thức cho nhận, thừa kế, tặng.
Đây là những hình thức truyền thống mang tính cơ học, tồn tại hàng trăm năm nay mà không cần phải có thị trường.
Với hình thức chuyển dịch manh mún này thì không thể tạo nên sung lực cho quy mô của thị trường.
Làm cản trở việc làm tăng quy mô của đất đai lên mức độ giúp cho nông nghiệp phát triển theo những hình thức công nghệ cao.
Quy mô phát triển bền vững.
Hiện nay cái thị trường.
Giao dịch chuyển quyền sử dụng đất.
Đang còn ở trạng thái rất là sơ khai.
Và tốc độ rất là chậm.
Và nó ảnh hưởng rất lớn đến những cái nhu cầu cũng như là cái hoạt động trong việc mà chúng ta mong muốn thúc đẩy cái chính sách tích tụ đất đai.
Vì khi mà những cái giao dịch đó ở trên thị trường nó chưa thuận mua vừa bán.
Những người ta không gặp nhau và chưa có nhu cầu cũng như là người ta không biết tìm đâu nhu cầu đó.
Thì rất khó để chúng ta tạo những cái động lực mới cho phát triển và tăng trưởng ở khu vực nông thôn.
Khi đất có giá trị và ổn định thì họ tự đầu tư vào đất đai.
Và tự đầu tư vào chính họ.
Tức đầu tư nâng cao kỹ thuật cho họ và họ trở thành những người nông dân của thế hệ mới.
Thế thì để làm điều này nó phải có động lực.
Chứ còn nếu mà bây giờ chúng ta chỉ như thế này, chúng ta yêu cầu là họ phải tự học đi.
Họ sẽ không học.
Bởi vì học hành rất tốn kém, rất mất công và mất cái cơ hội mà họ đang đi làm ở thành phố.
Và người khác dạy cho họ thì họ cũng không học và cái dạy đấy cũng không chất lượng cao.
Đấy, thì chúng ta đều biết cái cách khuyến nông hay là cái cách mà đào tạo mà như vậy thì nó đều không có cái nhiều hiệu quả.
Thế thì tôi cho rằng ấy, đối riêng với tôi thì tôi cho rằng là cái vấn đề căn cơ nó nằm ở cái chỗ đó chính là cái thị trường đất đai.
Thị trường đất đai nó không hoạt động được thì nó làm cho hành vi của những người ở trong thị trường đó.
Họ cũng không tự đầu tư, họ không tự chú ý đến chính mảnh đất của mình.
Nhìn nhận nguyên nhân sâu xa.
Để thay đổi thị trường đất đai cơ bản và toàn diện.
Từ đó nâng cao hiệu quả sử dụng đất, nâng cao năng lực của ngành nông nghiệp là việc cần làm.
Và thay đổi tư duy của người nông dân cũng rất quan trọng.
Làm sao để người nông dân hiểu rõ đất nông nghiệp không phải là khoản bảo hiểm hữu hiệu?
Nền nông nghiệp của Việt Nam chúng ta hiện nay nó có hai đặc điểm.
Một là bản thân nó cái giá trị gia tăng nó không cao.
Cái sức cạnh tranh nó ngày càng giảm so với thế giới.
Nhưng đồng thời cái người.
Mà gắn với đất đai không rút ra khỏi đất đai.
Tức là cái dân số và lực lượng lao động vẫn nằm ở trong đó.
Thì quan điểm của tôi là vấn đề ở đây mấu chốt là bởi vì.
Cái người nông dân, cái người có cái đất, người cung ứng cái đất đấy.
Họ không có đầy đủ cái quyền sở hữu về đất đai.
Và vì thế họ không, khi mà quá trình chuyển giao đất đai.
Nó không diễn ra để họ thu được lợi lớn nhất.
Tức là thông qua giá cả cái việc mà chuyển đổi đất đai.
Mà giá luôn luôn thấp.
Vì thế họ cách lựa chọn của họ là họ giữ đất lại.
Giữ đất lại như là một hình thức bảo hiểm.
Ruộng đất không còn là tư liệu sản xuất.
Mà lại trở thành vật bảo hiểm xã hội, vật tiết kiệm để dành.
Thì chúng ta không thể nào có được một cái thị trường đất đai lành mạnh.
Để dần tháo bỏ những rào cản, nhiều chuyên gia cho rằng.
Cần bỏ hạn mức nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Đồng thời quy định và giám sát chặt chẽ diện tích tối thiểu để tránh tách thửa.
Nên bỏ quy định về thời hạn sử dụng đất đối với đất nông nghiệp.
Để giao hoặc cho thuê.
Sử dụng ổn định lâu dài giống như đất phi nông nghiệp.
Bên cạnh đó, cần điều chỉnh lại cách thức lập quy hoạch và nội dung quy hoạch.
Nhằm phân cấp quản lý nhiều hơn cho chính quyền cấp tỉnh và huyện.
Tăng tính linh hoạt trong việc đưa ra quyết định lựa chọn mục đích sử dụng đất nông nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, đất đai là tư liệu sản xuất quan trọng của nông nghiệp.
Cùng với đó thì người nông dân, tư duy, trình độ của người nông dân.
Cũng có tác động mang tính quyết định đến tăng trưởng của nền nông nghiệp.
Để đẩy mạnh quá trình tích tụ tập trung nhằm làm tăng hiệu quả sử dụng đất đai.
Cần có những thay đổi quan trọng về thể chế, về chính sách.
Hiện còn nhiều điều băn khoăn với quan điểm phân tán về những vấn đề liên quan.
Nên trang thực hiện thí điểm với một số vùng, địa phương để đánh giá tác động.
Từ đó có hướng đi, cách làm cụ thể, rõ ràng cho việc tích tụ tập trung dụng đất.
Và chương trình Kinh tế và Dự báo được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.